Thưa quý vị, trưa nay ngày 12 tháng 12, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và phu nhân đã tới Hà Nội.
Bắt đầu thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12 năm 2015.
Theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Võ Văn Thưởng và phu nhân. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ra sân.
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Phòng Chủ tịch nước, lãnh đạo các bộ ngành cơ quan trung ương và thành phố Hà Nội, Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba, đông đảo cán bộ nhân viên Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam.
Đại diện các tầng lớp nhân dân Việt Nam và người Trung Quốc tại Việt Nam nồng nhiệt chào đón Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình, phu nhân và đoàn đại biểu Trung Quốc.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước lần thứ ba của đồng chí Tập Cận Bình đến Việt Nam trên cương vị Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Là chuyến thăm đầu tiên của nhà lãnh đạo cao nhất của Đảng, Nhà nước Trung Quốc.
Đến Việt Nam sau đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Một năm sau chuyến thăm lịch sử đến Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Diễn ra vào thời điểm kỷ niệm 15 năm Việt Nam và Trung Quốc thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Khẳng định sự coi trọng, ưu tiên hàng đầu của hai nước đối với việc củng cố quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Phát triển vững chắc, ổn định, bền vững vì lợi ích của cả hai nước.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Đang phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Trong đó hiểu biết và tin cậy chính trị giữa hai bên được nâng cao.
Góp phần củng cố quan hệ chính trị hai đảng hai nước.
Các chuyến thăm trao đổi cấp cao và các cấp được tổ chức thường xuyên.
Hợp tác kinh tế thương mại đầu tư tiếp tục xu hướng mở rộng tích cực.
Trung Quốc hiện là đối tác thương mại lớn nhất, thị trường nhập khẩu thứ hai của Việt Nam.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư và lớn nhất trong khu vực ASEAN của Trung Quốc.
Với kim ngạch thương mại hai chiều năm 2022 đạt 175 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc đứng thứ 6 trong số 144 quốc gia vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với vốn lũy kế đạt 26 tỷ đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, các lĩnh vực hợp tác khác như quốc phòng, an ninh, hạ tầng.
Giao thông, nông nghiệp, du lịch, y tế, giáo dục, đào tạo, thể thao, khoa học và công nghệ cũng được tăng cường.
Trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình sẽ có các cuộc hội đàm.
Hội kiến với các đồng chí lãnh đạo cấp cao nhất của Đảng, Nhà nước Việt Nam.